Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán và thành tựu đạt được trong việc bảo đảm quyền con người.
Cũng như quyết tâm tiếp tục đổi mới vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của mọi người dân.
Đây là thông điệp chính của đoàn đại biểu Việt Nam khi tham dự khóa họp 34 Hội đồng Nhân quyền Liên Hợp Quốc diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ.
Tại khóa họp, Việt Nam khẳng định chính sách nhất quán và thành tựu đạt được của Việt Nam trong việc bảo đảm quyền con người.
Cũng như quyết tâm tiếp tục đổi mới vì cuộc sống ấm no hạnh phúc của mọi người dân Việt Nam.
Và cũng qua cái hội nghị cấp cao lần này thì chúng ta tiếp tục thể hiện cái sự nghiêm túc, tinh thần trách nhiệm.
Tham gia đóng góp rất tích cực vào các cái hoạt động của Hội đồng Nhân quyền của Liên Hợp Quốc và các cái diễn đàn đa phương khác.
Qua đó thì thể hiện được cái vị thế, uy tín của Việt Nam cũng như là thúc đẩy quan hệ với các đối tác.
Việt Nam tham gia vào nhiều nội dung thảo luận, đề cao tinh thần đối thoại hợp tác trong lĩnh vực quyền con người.
Đặc biệt ưu tiên tham gia và thúc đẩy các nội dung thuộc về quan tâm hàng đầu của Việt Nam hiện nay.
Những sáng kiến Việt Nam đã đưa ra tại Hội đồng Nhân quyền như.
Tác động của biến đổi khí hậu đối với quyền con người, quyền của các nhóm dễ bị tổn thương.
Trong đó có phụ nữ, trẻ em và người khuyết tật. Thì trong khuôn khổ của hội nghị đấy thì chúng ta là diễn giả chính của cái phiên thảo luận cấp cao liên quan đến vấn đề biến đổi khí hậu tác động đến quyền của trẻ em. Thì cái phiên thảo luận này là thực hiện cái nghị quyết mà do Việt Nam cùng với Philippines và Bangladesh đưa ra vào tháng 6 năm.
Bên cạnh đó, Việt Nam cũng tổ chức một phiên tọa đàm quốc tế bên lề về giáo dục trẻ em và biến đổi khí hậu.
Để chia sẻ kinh nghiệm và thực tiễn triển khai công tác giáo dục trẻ em ứng phó với biến đổi khí hậu.